Ngày hội Tòng quân tiếp tục diễn ra tại 22 tỉnh thành trên cả nước. Sau đây là những hình ảnh của các buổi lễ mà chúng tôi ghi nhận được ở một số địa phương.
Năm nay tỉnh Tuyên Quang có 1.062 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó có 900 thanh niên tham gia nghĩa vụ quân đội, 162 thanh niên tham gia nghĩa vụ công an.
Thanh niên tham gia nghĩa vụ quân sự có sức khỏe loại 1, loại 2 chiếm 57,11%, trình độ văn hóa bậc trung học cơ sở, trung học phổ thông đạt 100%.
Ba tân binh là đảng viên. Đối với thanh niên tham gia nghĩa vụ công an, 100% tân binh có sức khỏe loại 1, loại 2, 100% có trình độ tốt nghiệp trung học phổ thông, một tân binh là đảng viên.
Năm 2020, chất lượng tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ tại tỉnh Hải Dương được nâng cao với gần 75% thanh niên tốt nghiệp trung học phổ thông trở lên.
Trong đó có gần 170 thanh niên tốt nghiệp đại học, cao đẳng, 95% thanh niên đạt tiêu chuẩn sức khỏe loại 1, loại 2. Hơn 80.
Có độ tuổi từ mười tám.
Đến 21. Những năm gần đây, tỷ lệ con cán bộ đảng viên tham gia tòng quân ngày càng cao. Đây thực sự là ngày hội thiêng liêng không chỉ của tỉnh Hải Dương mà còn của cả nước.
Tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.352 thanh niên lên đường nhập ngũ năm 2020, trong đó có 1.201 thanh niên tham gia nghĩa vụ quân đội, 151 thanh niên tham gia nghĩa vụ công an.
Nhờ làm tốt công tác sơ tuyển, khám tuyển và tuyển chọn nên chất lượng thanh niên năm nay lên đường nhập ngũ cao hơn các năm trước.
Sau gần 1 giờ giao quân, các đơn vị đã bàn giao đầy đủ chỉ tiêu quân cho các đơn vị. Tin tưởng rằng với những thanh niên lên đường nhập ngũ đợt này sẽ tiếp tục phát huy những phẩm chất ưu tú của mình, xứng đáng với truyền thống anh dũng, kiên cường của cha anh.
Trong mùa tuyển quân đầu năm 2020 ở tỉnh Đắk Lắk, trong số hơn 2.600 thanh niên lên đường tòng quân, có một nữ tân binh duy nhất. Nữ tân binh đó là Hoàng Thị Sen, sinh năm 1995, tình nguyện nộp đơn đi nghĩa vụ quân sự.

nữ tân binh đó là hoàng thị xen sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm tình nguyện nộp đơn đi nghĩa vụ quân sự